Vào các trò chơi dân gian như đánh bài chòi, kéo co, thể hiện nét văn hóa truyền thống của người dân sinh sống trên vùng đất Phú Yên. Trong phần tin thế giới, Đức và Tunisia đạt được thỏa thuận mới về vấn đề nhập cư. Kỷ niệm Ngày Thế giới bảo vệ động vật hoang dã, nhấn mạnh vai trò của thanh niên. Chủ tịch Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed bà Janet Yellen cho biết là cơ quan này sẽ tăng tỷ lệ lãi suất vào cuối tháng.
Và có thể sẽ tiếp tục tăng thêm lần nữa vào cuối năm nay nếu các dữ liệu kinh tế về việc làm và lạm phát của Mỹ tiếp tục đáp ứng kỳ vọng.
Theo bà Yellen, mục tiêu về tỷ lệ việc làm của Fed đã phần lớn được đáp ứng, đồng thời số liệu thống kê cho thấy tỷ lệ lạm phát đang tăng.
Theo số liệu mới nhất, giá tiêu dùng trong tháng 1 tại Mỹ có mức tăng cao nhất trong 4 năm qua, với tỷ lệ 1,9%, gần đạt được mục tiêu 2% của Fed.
Dự kiến báo cáo về tình trạng việc làm hàng tháng của Mỹ sẽ được công bố vào ngày 10 tháng 3 tới.
Phản ứng trước tuyên bố của Chủ tịch Fed, cùng ngày, các chỉ số chứng khoán chính tại Mỹ đã đồng loạt tăng điểm.
Trong đó chỉ số S&P 500 và Nasdaq chốt phiên giao dịch cuối cùng với tuần thứ 6 tăng điểm liên tiếp.
Đức và Tunisia đã đạt được thỏa thuận mới nhằm giải quyết vấn đề nhập cư bất hợp pháp sau khi quan hệ hai nước trở nên căng thẳng kể từ vụ một nghi phạm Tunisia có liên quan đến vụ tấn công khủng bố khu chợ Giáng sinh ở thủ đô Berlin, Đức vào năm ngoái.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đang có chuyến thăm kéo dài 2 ngày đến khu vực Bắc Phi, trong đó có Ai Cập và Tunisia.
Đức cho rằng vấn đề quan liêu của Tunisia đã khiến Berlin không thể trục xuất Anis Amri, nghi phạm trong vụ tấn công bằng xe tải vào khu chợ Giáng sinh tại Berlin ngày 19 tháng 12 năm 2016, khiến 12 người thiệt mạng, mặc dù đơn tị nạn của đối tượng này đã bị bác từ trước đó 6 tháng.
Đức sẽ giúp Tunisia thiết lập một hệ thống đăng ký các hộ chiếu thay thế sẽ được cung cấp trong một tuần và những câu hỏi của Đức về danh tính của những người tị nạn Tunisia sẽ được hồi đáp trong vòng 30 ngày.
Về phần mình, Tổng thống Tunisia Essebsi cho rằng thỏa thuận mới về vấn đề nhập cư sẽ làm hài lòng cả hai bên và Tunisia quan tâm đến 1.500 công nhân Tunisia có đơn xin nhập cư bị Đức từ chối.
Phủ Thủ tướng Thái Lan thông báo lễ hỏa táng nhà vua Bhumibol Adulyadej quá cố dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tháng 12 và diễn ra trong 5 ngày.
Việc xây dựng đài hỏa táng Prameri tại khu vực quảng trường Sanam Luang.
Trước Hoàng cung đã được tiến hành trong thời gian qua. Thủ tướng Thái Lan đưa ra một chương trình lễ hỏa táng dự kiến như sau.
Ngày thứ nhất, lễ cúng sẽ được tổ chức tại cung điện Dusit Maha Prasat, nơi đặt linh cữu nhà vua.
Ngày thứ hai, linh cữu sẽ được đưa ra đài hóa thân tại quảng trường Sanam Luang để hỏa táng.
Ngày thứ ba, lễ thu nhặt tro cốt của nhà vua quá cố sẽ diễn ra tại Sanam Luang.
Ngày thứ tư, lễ cúng dường được tổ chức để cầu phúc cho tro cốt của nhà vua quá cố.
Điện Dusit Maha Prasat. Ngày thứ năm sẽ là lễ chuyển tro cốt của nhà vua quá cố về điện Chakri Maha Prasat trong hoàng cung.
Vua Bhumibol Adulyadej qua đời ngày 13 tháng 10 năm 2016 ở tuổi 88, sau 7 thập kỷ trị vì Thái Lan.
Trung Quốc đã thiết lập trung tâm thử nghiệm mạng 5G lớn nhất thế giới nhằm tiêu chuẩn hóa công nghệ thông tin di động này và với mục tiêu thương mại hóa mạng di động 5G vào năm 2000.
Hai hãng lớn trong lĩnh vực sản xuất thiết bị di động của Trung Quốc là Vihua và ZTE hiện đang tham gia vào các thử nghiệm tại trung tâm thử nghiệm ngoài trời được đặt tại quận Hoài Nhu, thành phố Bắc Kinh.
Các cuộc thử nghiệm diễn ra trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2018, được chia thành ba giai đoạn là kiểm tra công nghệ, kiểm tra giải pháp công nghệ và kiểm tra hệ thống.
Giai đoạn thử nghiệm thứ hai được khởi động từ đầu năm 2017, sau khi giai đoạn thử nghiệm thứ nhất đã chứng minh được tính.
Khả thi của các công nghệ thiết yếu. Trung Quốc là một trong những nước tham gia sớm nhất vào hoạt động hợp tác phát triển mạng 5G.
Liên Hợp Quốc kỷ niệm Ngày Thế giới bảo vệ động vật hoang dã năm nay bằng lời kêu gọi khai thác sức mạnh từ tiếng nói của thế hệ trẻ trong những nỗ lực bảo tồn động vật hoang dã.
Nhân sự kiện này, Đại sứ trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc Nguyễn Phương Nga.
Cũng đã kiến nghị 5 biện pháp xóa bỏ tình trạng buôn bán các sản phẩm từ động vật hoang dã.
Chủ đề của Ngày Thế giới bảo vệ động vật hoang dã năm nay là hãy lắng nghe tiếng nói của thế hệ trẻ.
Nhằm nhấn mạnh rằng số phận của đời sống hoang dã sẽ sớm nằm trong tay thế hệ tiếp theo.
Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã trình bày những đề xuất.
Để các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc có thể cùng nhau giải quyết vấn nạn buôn bán động thực vật hoang dã.
Và đặc biệt là xóa bỏ thị trường dành cho các sản phẩm phi pháp này.
Theo Liên Hợp Quốc, hoạt động buôn bán các sản phẩm hoang dã là loại tội phạm sinh lời nhiều thứ tư trên thế giới.
Sau nạn buôn bán ma túy, người và vũ khí.
Ước tính hàng năm trên thế giới thất thoát từ 48 đến 153 tỷ đô la do nạn buôn bán các sản phẩm hoang dã.
Gần tương đương với mức viện trợ phát triển chính thức trên toàn cầu hàng năm là một trăm.

Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.